Để tạo điều kiện thuận lợi cho hàng hóa quá cảnh qua cảng hàng không quốc tế Nghi Sơn, góp phần phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Thanh Hóa.
Và thực hiện tốt nghị quyết số 02 năm 2020 của Chính phủ về tiếp tục thực hiện những nhiệm vụ giải pháp chủ yếu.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
Bộ Giao thông Vận tải thống nhất bổ sung một số tuyến đường vào tuyến đường vận chuyển quá cảnh hàng hóa qua lãnh thổ Việt Nam.
Các tuyến đường vận chuyển quá cảnh hàng hóa được bổ sung bao gồm tuyến cửa khẩu Nam Mèo đến cảng quốc tế Nghi Sơn.
Qua các tuyến như quốc lộ 217, đường tỉnh 530, quốc lộ 15, đường Hồ Chí Minh, quốc lộ 47, đường tỉnh 506, quốc lộ 1A, đường tỉnh 513.
Cửa khẩu Nậm Cắn đến cảng quốc tế Nghi Sơn qua các tuyến đường như quốc lộ 7, đường Hồ Chí Minh, quốc lộ 36, quốc lộ 1A, đường tỉnh 513.
Cửa khẩu Cầu Treo đến cảng quốc tế Nghi Sơn qua các tuyến đường như quốc lộ 18 đường Hồ Chí Minh, quốc lộ 36, quốc lộ 1A, đường tỉnh 537, đường tỉnh 513.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa chỉ đạo cảng quốc tế Nghi Sơn thực hiện đúng tuyến đường được bổ sung nêu trên.
Và các quy định của pháp luật có liên quan, bảo đảm an toàn giao thông trong quá trình vận chuyển.